Tràn lan trên mạng xã hội với mức giá từ 2.000 cho đến 5.000 đồng một chiếc với nhiều hương vị khác nhau. Dòng bánh trung thu giá siêu rẻ này được quảng cáo là có xuất xứ từ Đài Loan, gồm các vị cam, dâu, dưa lưới, dâu tây, xoài, đậu đỏ và hạn sử dụng lên tới 6 tháng. Theo giới thiệu của những người bán hàng, một thùng bánh 5 kg có giá 320.000 đồng một thùng.
Nếu mua 5 thùng thì giá chỉ còn 300 đồng một thùng, khoảng 130 cho tới 135 chiếc một thùng.
Tính ra mỗi chiếc bánh trung thu Đài Loan chỉ có giá là 2.200 đồng.
Bán lẻ là khoảng 5 đồng một chiếc với trọng lượng là 40 gram.
Thực hư về chất lượng và độ đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm của những chiếc bánh này là điều người tiêu dùng cần hết sức lưu ý. Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam đang có nguy cơ.
Trong góc nhìn kinh tế ngay sau đây. Hơn 3.000 container phế liệu, giấy, máy móc đang tồn đọng tại cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh.
1/3 trong số đó đã nhập về trên 90 ngày nhưng chưa có doanh nghiệp nào đến làm thủ tục thông quan.
Thực trạng này khiến cảng Cát Lái bị ảnh hưởng, gây khó cho doanh nghiệp và cơ quan quản lý.
Lô hàng mà chúng tôi có nghi vấn, mà có dấu hiệu rõ ràng thì chúng tôi mời doanh nghiệp đến để làm thủ tục.
Còn doanh nghiệp không đến thì căn cứ theo luật đó là chúng tôi mời các lực lượng chức năng như công an.
Biên phòng cảng để chúng ta ra quyết định khám xét con hàng đó.
Nếu mà nó là hàng vi phạm cấm nhập khẩu thì chúng tôi sẽ lập biên bản cùng cơ quan khác để mà xử lý theo quy định.
Trong các quốc gia mà Việt Nam nhập khẩu phế liệu nhiều nhất thì nổi bật là Nhật Bản, Mỹ, Hàn Quốc.
Với các mặt hàng chủ yếu như nhựa, giấy và sắt thép.
Mỗi tháng thì trung bình người Việt đã bỏ ra khoảng 97,7 triệu đô la Mỹ để nhập khẩu phế liệu từ ba nước này.
Theo Tổng cục Hải quan, năm 2017, tổng phế liệu nhập khẩu vào Việt Nam.
Là tăng 2 lần so với năm 2016.
Trong nửa đầu năm 2018 thì cả nước đã nhập khoảng 4 triệu tấn phế liệu các loại.
Và hiện nay thì phế liệu tồn đọng tại Tân Cảng Sài Gòn là 4.480 container.
Tại cảng Hải Phòng còn tồn là 1.495 container.
Thì trong đó có 1.342 container phế liệu nhựa.
Đặc biệt có nhiều container vô chủ gây thiệt hại kinh tế cho các doanh nghiệp cảng.
Cũng như gây ra nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Với cái tình trạng này thì nếu mà chúng ta.
Buông lỏng cái quản lý về cái việc nhập rác thải.
Đặc biệt là cái rác thải công nghiệp về Việt Nam.
Thì một vài năm tới đây thì chúng ta nếu như không làm tốt công tác quản lý.
Thì sẽ là cái nơi mà trung chuyển rác thải cho thế giới.
Cái lượng mà nhập khẩu các cái phế liệu từ bên nước ngoài về Việt Nam.
Mình nghĩ chắc nó không nhỏ, chắc nó cũng khá lớn.
Thế mà để mà những cái phế liệu như những cái phế liệu mà về sử dụng được thì không sao.
Nhưng có những cái phế liệu về không sử dụng được.
Thì nó là một cái tồn kho, tồn đọng.
Mà một thời gian ngắn thì không sao.
Nhưng nếu cứ một thời gian dài này thì nó sẽ là một cái thực trạng rất là lớn.
Vì sao? Có những cái phế liệu mình hủy được.
Bằng đốt hoặc bằng một cái gì đó để hủy.
Thế nhưng có những cái phế liệu về Việt Nam mà không thể hủy được. Thực trạng mà Việt Nam mình mà nhập những cái phế liệu mà tràn lan như vậy thì mình nghĩ thực trạng ít nữa sẽ là một cái gánh nặng cho cái môi trường Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, nguyên nhân khiến cho lượng phế liệu tồn đọng lớn.
Tại khu vực cảng biển Việt Nam là do từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, Trung Quốc cấm nhập khẩu nhiều loại phế liệu, trong đó có phế liệu nhựa và giấy. Do vậy, lượng phế liệu này đi về một số nước Đông Nam Á, thì trong đó có Việt Nam. Dự báo phế liệu.
thì mình nghĩ thực trạng ít nữa sẽ là một cái gánh nặng
Đang bản thảo giải pháp xử lý số lượng phế liệu nhập khẩu đang tồn đọng tại các cảng.
Hy vọng rằng là với các giải pháp được đưa ra thì sẽ phần nào hạn chế được.
Lượng phế liệu nhập khẩu vào Việt Nam trong thời gian tới.
Hải quan cũng đã có hướng dẫn các cục hải quan tỉnh thành phố.
Trong việc là xử lý các hàng hóa tồn đọng tại khu vực cửa khẩu cảng biển.
Theo đúng các quy định của pháp luật về hải quan cũng như pháp luật về bảo vệ môi trường.
Cụ thể là thực hiện theo đúng quy định tại điều 58 Luật Hải quan.
Cũng như quy định tại thông tư 203 của Bộ Tài chính hướng dẫn.
Để xử lý hàng hóa tồn đọng tại khu vực cửa khẩu.
Thứ nhất là rà soát và thông báo cho doanh nghiệp, hãng tàu, đại lý hãng tàu.
Phối hợp làm việc để xác định chủ sở hữu hàng hóa.
Phân loại theo từng chủng loại, số lượng, khối lượng, thành phần và tính chất, thời gian và điểm lưu giữ.
Đồng thời là thu thập phân tích thông tin, điều tra xác minh.
Chủ động kiểm tra vắng mặt người khai hải quan theo quy định tại điều 34 Luật Hải quan.
Đối với lô hàng có dấu hiệu vi phạm hoặc là có dấu hiệu lợi dụng hoạt động nhập khẩu phế liệu.
Để thực hiện hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Ví dụ như cái vụ các anh chị cũng nhìn qua các phương tiện thông tin đại chúng cũng biết.
Cơ quan hải quan đã chủ động kiểm tra đã phát hiện ra một lô hàng nhập khẩu của công ty thép Pomina 2.
Có chứa cất giấu là trên 100 bánh cocaine với trên 100 kg.
Thì cũng thông qua các biện pháp thu thập phân tích thông tin, đánh giá, điều tra xác minh.
Và chủ động kiểm tra vắng mặt người khai hải quan trong quá trình xếp dỡ hàng hóa.
Từ phương tiện vận tải xuống.
Các khu vực cửa khẩu, kho bãi cảng.
Đồng thời thì trên cơ sở kết quả của hoạt động rà soát, điều tra xác minh nêu trên.
Thì hàng hóa tồn đọng tại khu vực cửa khẩu sẽ được xử lý theo đúng các quy định của pháp luật hải quan.
Cụ thể là hàng hóa là chất thải, chất thải nguy hại.
Thì trường hợp mà đã xác định được là tang vật của vụ án hình sự.
Thì xử lý theo quy định của pháp luật về tố tụng hình sự.
Còn trường hợp mà không xác định được không phải là tang vật của vụ án hình sự.
Thì xử lý theo đúng quy định của pháp luật về hành chính.
Công an chắc chắn họ sẽ làm rất là kỹ.
Cả những sai phạm khách quan, những cái kẽ hở khách quan.
Cũng như là những cái sai sót, những cái kẽ hở.
Thuộc về phía các cơ quan có trách nhiệm trong việc quản lý phế liệu nhập khẩu.
Riêng đối với mặt hàng phế liệu là mặt hàng có khả năng gây ô nhiễm môi trường.
Do vậy mà căn cứ vào luật bảo vệ môi trường, luật hải quan.
Thì đối với những cái mặt hàng này, chúng ta có thể chia ra làm hai nhóm.
Nhóm mà có cái người nhập khẩu là thuộc danh sách các doanh nghiệp được Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cấp chứng chỉ chứng nhận đủ điều kiện nhập khẩu.
Nhóm thứ hai là nhóm những doanh nghiệp, những cá nhân, tổ chức cá nhân không thuộc cái danh mục này.
Nhưng tựu chung lại.
Thì đối với phế liệu không đủ điều kiện nhập khẩu.
Trước hết là về quản lý nhà nước.
Đối với môi trường.
Tham mưu cho Chính phủ là Bộ Tài nguyên Môi trường.
Cơ quan hải quan là cơ quan thực thi tại cửa khẩu.
Các quy định của pháp luật.
Về bảo vệ môi trường liên quan đến hàng hóa nhập khẩu.
Thì về phần phía cơ quan hải quan thì chúng tôi đã có.
Chủ động xây dựng các kế hoạch.
Kế hoạch đấu tranh.
Rồi nghiên cứu đề xuất những cái giải pháp.
Chúng tôi cũng thông tin thêm.
Hoàn toàn là cơ quan hải quan cũng đã có.
Cái kế hoạch từ trước khi.
Chúng tôi ban hành cái công văn 42.
Để chỉ đạo trong nội bộ ngành.
Về cái kiểm soát phế liệu này.